Theo quy hoạch giao thông của thành phố đã được phê duyệt, đến năm 2030, Hà Nội sẽ có 9 tuyến xe buýt nhanh BRT.
Khi một số tuyến đường sắt đô thị chưa được triển khai.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết sẽ nghiên cứu thiết kế từng tuyến xe buýt nhanh.
Điều kiện về cơ sở hạ tầng và khả năng tài chính từng giai đoạn để quyết định thứ tự triển khai các tuyến.